Ngày hôm nay 1 tháng 12, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang truy bắt nhóm đối tượng chặn ô tô khách đập vỡ kính xe trên quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Bình Minh.
Theo thông tin ban đầu, trước đó xe ô tô 29 chỗ biển số 60V4 04349 và ô tô bán tải lưu thông cùng chiều trên quốc lộ 1A hướng từ thành phố Long Khánh đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xe bán tải muốn vượt lên trước nhưng lái xe khách không nhường đường, đến đoạn đường đi qua xã Bình Minh, huyện Trảng Bom, xe bán tải vượt lên trước ép xe 29 chỗ vào lề đường.
Lúc này bốn người đàn ông trên xe bán tải xuống xe, dùng gậy đánh bóng chảy tiến đến tấn công lái xe 29 chỗ.
Tuy nhiên, lái xe này đã ngồi trong xe chốt chặt cửa, do đó các đối tượng đã đập vỡ kính xe 29 chỗ rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.